Tuy nhiên, thời điểm mưa lớn nhất ở miền Bắc đã qua.
Trong ngày hôm nay, các hình thế gây mưa là khối khí lạnh và rãnh áp thấp đồng loạt suy yếu.
Thời tiết tại Bắc Bộ sẽ chuyển tốt nhanh.
Trời chỉ còn nhiều mây, riêng khu vực ven biển là có mưa nhỏ.
Tuy nhiên, mưa chỉ kéo dài trong buổi sáng.
Các khu vực khác trời tạnh giáo, vì thế mà nền nhiệt cao nhất trong ngày mai.
Ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ tăng lên ngưỡng 23 hai mươi năm độ.
Trong khi đó ở phía Tây Bắc Bộ ít chịu tác động của khí lạnh.
Nên trời tạnh giáo và có nắng về chiều, do đó nhiệt độ cao hơn.
Phổ biến ngưỡng từ 26 đến 28 độ.
Với các tỉnh miền Trung, sáng nay trời vẫn còn nhiều mây.
Tại khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Tuy nhiên về trưa và chiều mây giảm, trời hứng nắng.
Nhiệt độ sẽ tăng lên ngưỡng 26 hai mươi tám độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế nắng sớm hơn.
Nên nhiệt độ ngày giao động trong khoảng từ 28 đến 30 độ.
Còn các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến.
Bình Thuận do không nằm trong vùng tác động của không khí lạnh cuối mùa.
Nên thời tiết trong ngày hôm nay vẫn ổn định.
Trời có nắng sớm và nhiệt độ ngày cao trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Nắng cũng là thời tiết chủ đạo trong ngày hôm nay tại các tỉnh thành phía Nam.
Dự báo mức nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên.
Sẽ phổ biến mức từ 31 đến 33 độ, trong khi đó ở Nam Bộ là 32 ba mươi năm độ.
Riêng một vài nơi ở khu vực miền Đông vẫn xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Với mức nhiệt lên trên 35 độ.
Lưu ý về chiều tối trên cả hai khu vực có thể có mưa rông cục bộ.
Trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nên người dân cần chú ý đề phòng.
Trên biển tại khu vực Bắc Biển Đông, gió Đông Bắc vẫn còn hoạt động.
Ở mức cấp 6, giật cấp 7 nên vẫn còn tình trạng sóng cao và biển động.
Theo dự báo, tình trạng gió mạnh sẽ còn duy trì trong hết ngày hôm nay.
Từ ngày mai, cường độ gió mới giảm dần và thời tiết sẽ thuận lợi hơn.
Cho các hoạt động hàng hải.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.